Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, cùng với thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đã đề nghị chính phủ nới lỏng giãn cách xã hội sau ngày 22 tháng 4.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, từ nay đến ngày 22 tháng 4 tới, nếu Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Thành phố có thể hạ mức cảnh báo, nhưng chắc chắn không thể nới lỏng toàn bộ.
Đặc biệt là vẫn hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người.
Để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, Chủ tịch thành phố yêu cầu kéo dài thêm từ 14 đến 30 ngày cách ly tại gia đình.
Đối với các bệnh nhân mắc covid mười chín đã được điều trị khỏi và người đã hết hạn cách ly tập trung.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cũng yêu cầu lực lượng chức năng tiếp tục tăng cường kiểm tra xử lý.
Đối với những trường hợp không chấp hành nghiêm túc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Những người không đeo khẩu trang nơi công cộng, khuyến cáo người dân chưa nên đi tập thể dục trong công viên vào thời gian này.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng đồng ý với đề xuất của các quận huyện tiếp tục đẩy mạnh việc xét nghiệm tại khu vực nguy cơ cao.
Trước mắt sẽ tổ chức hai điểm xét nghiệm tại chợ đầu mối Minh Khai và chợ Phùng Khoang.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt trong tuyên truyền phòng chống dịch tại cơ sở.
Lực lượng công an xã Thụy Xuân của huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã đi từng ngõ xuống từng nhà tổ chức rà soát.
Lập danh sách những người đi về từ vùng có dịch để kịp thời báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của địa phương xử lý kịp thời.
Bên cạnh đó, lực lượng công an xã đã vận động sự ủng hộ của các cá nhân doanh nghiệp và các nhà hảo tâm trên địa bàn xã.
Hỗ trợ kinh phí chống dịch. Việc làm này được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Nên những vật dụng y tế như là khẩu trang hay nước rửa tay sát khuẩn trở nên khan hiếm.
Và trước thực trạng này thì ban công an xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy đã tổ chức phát khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Cho những người dân có hoàn cảnh khó khăn và trẻ em nghèo, trẻ em mồ côi trên địa bàn xã.
Và hình ảnh các cán bộ chiến sĩ công an xã phát khẩu trang và nước rửa tay sát khuẩn cho người dân như thế này.
Thì đã thể hiện được tinh thần trách nhiệm, sự quyết tâm trong việc ngăn ngừa sự xâm nhập của dịch bệnh vào địa phương.
Bất ngờ, vui vẻ là tâm trạng chung của người dân trên địa bàn xã Thụy Xuân.
Khi được công an xã trao tặng những thiết bị y tế để phòng chống dịch.
Còn em Nguyễn Văn Tùng, mồ côi cha mẹ từ nhỏ, sống trong căn nhà đã xuống cấp cùng với bà đã già yếu.
Không có đủ điều kiện mua các vật dụng y tế để phòng dịch.
Hôm nay, căn nhà nhỏ trở nên ấm cúng khi các đồng chí công an xã đến thăm và trao tặng cho em những món quà ý nghĩa.
Cháu rất cảm ơn các chú công an xã trao tặng cho cháu món quà này, những vật dụng y tế giúp cháu và bà cháu chống lại dịch Covid.
Cháu rất chân thành cảm ơn.
Những ngày qua, Công an xã Thụy Xuân đã vận động sự ủng hộ của các cá nhân, doanh nghiệp và các nhà hảo tâm trên địa bàn xã.
Hỗ trợ kinh phí mua 3.000 khẩu trang y tế, 300 lọ nước rửa tay sát khuẩn, 30 hộp găng tay y tế, 70 kg gạo.
Để trao tặng cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, trẻ mồ côi, người khuyết tật và hỗ trợ thiết bị y tế cho các chốt kiểm soát phòng chống dịch tại địa phương.
Lực lượng công an cũng lồng ghép tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước cho quần chúng nhân dân, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.